Mươi năm trước, dưới sự lãnh đạo của xứ ủy Nam Kỳ, đồng bào Nam Bộ đã vùng lên khởi nghĩa nhằm đánh đổ chính quyền thuộc địa.
Tuy không thành công nhưng khởi nghĩa Nam Kỳ là những tiếng súng báo hiệu cho cuộc khởi nghĩa toàn quốc.
Là bước đầu đấu tranh bằng võ lực của các dân tộc ở một nước Đông Dương.
Cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ thể hiện tinh thần yêu nước cháy bỏng, khẳng định bản lĩnh kiên cường, bất khuất.
Ý chí quyết chiến quyết thắng, một lòng một dạ đi theo Đảng, theo cách mạng của quân dân Nam Bộ.
Vì khát vọng độc lập của dân tộc và tự do hạnh phúc của nhân dân, là gương anh hùng dũng cảm cho nhân dân cả nước noi theo.
Vào đêm 22 rạng ngày 23 tháng 11 năm 1940, cuộc khởi nghĩa đồng loạt nổ ra ở Biên Hòa, Gia Định.
Chợ Lớn, Mỹ Tho, Bến Tre, Tân An, Cần Thơ, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Rạch Giá và mạnh nhất là ở Hóc Môn 3 điểm.
Gia Định, Cai Lậy, Châu Thành, Mỹ Tho, Vũng Liêm, Cái Ngang.
Tam Bình, Vĩnh Long.
Cũng giống như phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh năm 1930, 1931, lực lượng khởi nghĩa đã phá tan chính quyền của địch, lập chính quyền cách mạng. So sánh hay là liên tưởng.
Với cái cao Xô Viết Nghệ Tĩnh 1930 1931 thì đây là những cuộc khởi nghĩa, tức là sự vùng dậy bằng vũ trang của quần chúng cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản để mà chống cái chính quyền đế quốc phong kiến.
Để tiến tới giành cái độc lập dân tộc, giành chính quyền về tay nhân dân do Đảng và Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Quyết dập tắt cuộc khởi nghĩa, thực dân Pháp đã khủng bố khốc liệt bằng cách cho máy bay dội bom xuống các làng mạc thôn xóm.
Tiến hành nhiều vụ bắt bớ, hàng ngàn người bị tù đày, tra tấn và xử tử.
Trong đó có các cán bộ kiên trung của Đảng như Nguyễn Văn Cừ, Hà Huy Tập, Nguyễn Thị Minh Khai, Võ Văn Tần, Nguyễn Hữu Tiến, Phan Đăng Lưu.
Tháng 12 năm 1940, Xứ ủy Nam Kỳ họp ở Bà Quẹo, Gia Định, quyết định rút lui cuộc khởi nghĩa.
Trong cái dòng chảy của cách mạng Việt Nam. Khởi nghĩa Nam Kỳ là một trong những cái cuộc khởi nghĩa nó có ý nghĩa như là tiếng súng.
Báo hiệu cái thời kỳ đấu tranh vũ trang, nói lên cái tinh thần kiên cường bất khuất của dân tộc Việt Nam.
Tuy thất bại, nhưng khởi nghĩa Nam Kỳ đã trở thành biểu tượng của tinh thần và ý chí đấu tranh cách mạng của nhân dân.
Ngày 14 tháng 11 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra sắc lệnh số 163 tặng thưởng huân chương quân công hạng nhất cho đội quân khởi nghĩa Nam Bộ năm 1940.
Đó là sự khắc ghi của dân tộc đối với công lao và sự hy sinh của quân và dân Nam Kỳ. Khởi nghĩa.